Trong khuôn khổ năm chéo Nga tại Việt Nam, Việt Nam tại Nga, cơ quan liên bang về du lịch Liên bang Nga.
Đã tổ chức chương trình Nước Nga 2020 UEFA Euro một món quà.
Các chuyên gia của cơ quan du lịch Liên bang Nga tin rằng ngoài các trận đấu ở Saint Petersburg,
Nước Nga có thể trở thành một trung tâm thuận tiện cho du khách từ châu Á trên con đường đến với UEFA Euro 2020.
Ngoài ra, nước Nga còn hấp dẫn khách du lịch về văn hóa và kiến trúc của Moscow và Saint Petersburg.
Cùng những điểm đến liên khu độc đáo cho những du khách đến với phía Bắc nước Nga.
Thành phố trên dòng sông Volga huyền thoại, vành đai vàng, những di sản truyền thống của Nga.
Những địa điểm gắn liền với sự ra đời của ngành du hành vũ trụ, những tuyến đường lịch sử của Hoàng đế Nga.
Đó chính là những tiềm năng hấp dẫn thúc đẩy hợp tác trong ngành du lịch giữa hai nước Việt Nam và Nga.